Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội vừa có báo cáo nhanh về tình hình giám sát bệnh nhân, kiểm tra các cơ sở thực phẩm phòng chống ngộ độc methanol, cồn công nghiệp trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, qua kiểm tra gần 1.100 cơ sở, cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy 140 lít rượu, niêm phong gần 1.300 lít, tiến hành xử phạt hơn 200 cơ sở với số tiền gần 380 triệu đồng.
Trước đó, các đoàn kiểm tra đã lấy 43 mẫu rượu xét nghiệm tại labo, phát hiện 5 mẫu rượu có hàm lượng methanol vượt ngưỡng cho phép.
Trong đó có một mẫu tại gia đình bệnh nhân Nguyễn Đình Chính ở Thanh Xuân, một mẫu tại cửa hàng cơm số 1 Trung Liệt Đống Đa, một mẫu ở cơ sở cơm Vĩnh Thành số 95 khu Giãn dân Mộ Lao Hà Đông và hai mẫu tại quán cơm 38 Chùa Láng Đống Đa.
Trước đó, đã có 9 sinh viên bị ngộ độc rượu được điều trị tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai. Hiện có 2 sinh viên đã xuất viện, còn 7 trường hợp đang được điều trị, trong đó có một trường hợp nặng phải thở máy.
Như vậy tính đến nay, trên địa bàn Hà Nội đã ghi nhận 24 trường hợp ngộ độc rượu methanol, trong đó có 2 trường hợp tử vong.